Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đã tổ chức diễn tập xả lũ khẩn cấp và ứng phó bảo đảm an toàn hạ du.
Cuộc diễn tập được đánh giá là thành công từ công tác điều hành xả lũ và sự chủ động của các địa phương trong việc ứng phó bảo đảm an toàn hạ du.
Tuy nhiên, đây chỉ là tình huống giả định.
Trên thực tế, công tác phòng chống lụt bão nói chung ở nhiều địa phương vẫn còn bất cập, chưa nói đến khả năng ứng phó với những tình huống khẩn cấp.
Trong tình huống giả định cần xả lũ khẩn cấp được đưa ra tại cuộc diễn tập, hầu hết các địa phương thể hiện sự sẵn sàng chủ động ứng phó với mọi sự cố khi lũ về từ các hồ chứa.
Ban chỉ đạo Trung ương chống thiên tai cũng đánh giá cao sự phối hợp nhịp nhàng giữa các lực lượng ở địa phương.
Từ công tác chuẩn bị hết sức là quy mô, bài bản, phối hợp, hiệp đồng giữa các cái lực lượng.
Rồi cũng như là các cái tình huống.
Chúng ta đề cập ra thì nó cũng rất phù hợp với tình hình thực tế.
Và các địa phương đã triển khai như vậy, tôi nghĩ rằng là rất là chu đáo.
Tuy nhiên, qua buổi diễn tập này, ông Trần Quang Hoài nhận định nhiều tình huống thiên tai diễn biến khó lường, ngoài khả năng dự báo.
Vì thế chưa thể đánh giá được chính xác năng lực ứng phó, đảm bảo an toàn hạ du của các địa phương chỉ thông qua cuộc diễn tập này.
Trên thực tế, tại nhiều nơi trên lưu vực sông Hồng, sông Thao, các hoạt động khai thác cát, nạo vét lòng sông, tập kết vật liệu xây dựng.
Gây cản trở thoát lũ, làm ảnh hưởng dòng chảy vẫn đang diễn ra rất phổ biến.
Toàn bộ hệ thống đê điều trên lưu vực sông Hồng, sông Thái Bình đã nhiều năm chưa được thử thách với lũ lớn.
Vì thế nhiều địa phương đã chủ quan.
Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai yêu cầu cần phải rà soát lại khả năng ứng phó với các tình huống thiên tai của tất cả các cấp. Thì kể cả cái phương án, phương châm, hành động, kế hoạch của Ban Chỉ huy Trung ương cũng phải rà soát lại để bổ sung, của Ban Chỉ huy cấp.
Các hồ Hòa Bình, Sơn La, Tuyên Quang, Thác Bà có tổng dung tích cắt lũ lên tới 8 tỷ mét khối nước. Tuy nhiên, với diễn biến mưa lũ ngày càng cực đoan thì các địa phương không thể chủ quan, mọi tình huống đều có thể xảy ra nếu không có chủ động ứng phó tốt.